Một con cá voi dài hơn 10 mét, nặng hơn 3 tấn được bộ đội biên phòng cùng người dân giải cứu sau khi bị sóng biển đánh vào bờ.
Hồi 5 giờ sáng ngày 18 tháng 10, người dân ở xã Vinh Hiền, huyện Phú Lộc phát hiện một con cá voi lớn bị sóng đánh tấp vào bờ tại khu vực cửa biển Tư Hiền.
Thấy cá voi còn sống, sức khỏe yếu, người dân đã báo cho chính quyền địa phương và bộ đội biên phòng ở đồn Vinh Hiền.
Sau đó, hơn chục chiến sĩ, bộ đội và ngư dân cùng nhau đẩy cá trở lại biển.
Người dân địa phương cho biết đây là lần đầu tiên khu vực này có hiện tượng cá voi xuất hiện và bị mắc cạn.
Trong 24 giờ qua, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế có mưa lớn, khu vực ven biển gió giật cấp 6, biển động mạnh, sóng đánh cao từ 2 đến 4 mét, triều cường dâng cao 1 mét.
Theo truyền thống, người dân địa phương gọi cá voi là cá ngài, loài cá bao bọc ngư dân lúc vươn khơi.
Khi phát hiện cá voi chết, họ sẽ mang đi chôn cất theo phong tục.
Nhiều làng biển ở Thừa Thiên Huế có nghĩa địa chôn cất cá voi và hàng năm đều tổ chức cúng bái khi mới bắt đầu vụ mùa đánh bắt mới.